Hai cựu cục trưởng đăng kiểm Việt Nam nhận hàng chục tỷ đồng, hé lộ cách thức ăn chia.
Hai cựu cục trưởng đăng kiểm Trần Kỳ Hình và Đặng Việt Hà đã nhận hối lộ thông qua các thủ cấp.
Riêng bị can Đặng Việt Hà còn phải chịu trách nhiệm hình sự về số tiền nhận hối lộ khoảng 40 tỷ đồng của thuộc cấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra vụ đại án tiêu cực ở ngành đăng kiểm.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 254 bị can về 11 tội danh.
Hai đời cục trưởng đều vụ lợi nhận hối lộ.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Kỳ Hình, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021.
Và bị can Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Là người đứng đầu chịu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động của Cục Đăng kiểm theo sự phân công của Bộ Giao thông Vận tải.
Được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, cả hai đã không thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát để các phòng trực thuộc cục đăng kiểm, trung tâm đăng kiểm.
tri cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện các sai phạm tiêu cực, ông Trần Kỳ Hình và Đặng Việt Hà không chấn chỉnh, xử lý.
Mà vụ lợi cá nhân, nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm.
Bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Các sai phạm trong quá trình kiểm định phương tiện, nhận tiền hối lộ trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế.
Cơ quan điều tra xác định, bị can Trần Kỳ Hình nhận hối lộ tổng cộng hơn 6,5 tỷ đồng và 23.
Ngoài ra, quá trình điều tra còn xác định, bị can Hình lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Vị trí công tác, làm trái quy định, đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng hoạt động bình thường của các tri cục đăng kiểm và uy tín của cục đăng kiểm.
Làm giảm hiệu lực công tác quản lý nhà nước liên quan đến hoạt động đăng kiểm thủy nội địa.
Trong đại án đăng kiểm, bị can Trần Kỳ Hình bị đề nghị truy tố hai tội gồm.
Nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phát hiện tiêu cực không ngăn chặn, đòi hưởng tiền hối lộ nhiều hơn.
Đối với bị can Đặng Việt Hà, cơ quan điều tra làm rõ.
Khi phát hiện sai phạm tiêu cực tại cục đăng kiểm đã không ngăn chặn.
Còn tiếp tục đưa ra các chủ trương, chỉ đạo trái pháp luật theo hướng nâng mức hưởng lợi của mình.
Đối với số tiền tiêu cực hối lộ mà cán bộ phòng kiểm định xe cơ giới, các trung tâm đăng kiểm nhận được.
Cơ quan điều tra xác định số tiền mà bị can Đặng Việt Hà nhận hối lộ, hưởng lợi là gần 8,8 tỷ đồng.
và 13.000 đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bị can Hà phải chịu trách nhiệm hình sự chung về số tiền nhận hối lộ của phòng kiểm định xe cơ.
Giới giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022 là hơn 31 tỷ đồng.
Số tiền nhận hối lộ của 4 trung tâm đăng kiểm khối V tại tp hcm từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022 là hơn 7,6 tỷ đồng.
Số tiền nhận hối lộ của năm trung tâm đăng kiểm khối V tại thành phố Hà Nội.
Là 780 triệu đồng và số tiền hối lộ của các giám đốc trung tâm đăng kiểm khối D là 680 triệu đồng.
Tổng số tiền nhận hối lộ mà bị can Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là 40 tỷ đồng.
Bị can Đặng Việt Hà bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Ngoài ra, trong vụ án có vai trò của bị can Nguyễn Vũ Hải, Cục Phó Đăng kiểm Việt Nam, phụ trách hoạt động của phòng tàu sông.
Bị can này bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sáng ngày 27 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin thêm về đại án đăng kiểm với nhiều chi tiết đáng chú ý.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã chuyển kết luận điều tra cùng toàn bộ hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Đề nghị truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm, tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Trong đó có các bị can là lãnh đạo của Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam như Trần.
Kỳ Hình, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Nguyễn Vũ Hải, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới; Đỗ Trung Học, cựu trưởng phòng tàu sông; Bùi Quốc Hưng, trưởng phòng tàu sông.
Cùng nhiều giám đốc, phó giám đốc các tri cục, trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước.
Đồng thời thu hồi, tạm giữ và các bị can giao nộp khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng và 118.800 đô la Mỹ cùng nhiều tài sản có liên quan khác.
Kết luận điều tra nêu rõ, các sai phạm tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm được tổ chức xuyên suốt, có tổ chức từ lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và lãnh đạo phòng kiểm định xe cơ giới, phòng tàu sông đến giám đốc, phó giám đốc, đăng kiểm viên các trung tâm, chi cục đăng kiểm xe trên địa bàn tp hcm và nhiều tỉnh thành phố khác trong cả nước.
Đối tượng môi giới và chủ phương tiện.
Những sai phạm kể trên đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hiệu lực quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm phương tiện xe cơ giới đường bộ, phương tiện thủy nội địa trên cả nước.
Ngoài ra, trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế, nghiệm thu cải tạo xe cơ giới, các bị can đã nhận hối lộ từ các công ty thiết kế phương tiện cải tạo để cấp thẩm định đạt, dù có nhiều hồ sơ không đủ điều kiện.
Qua đó, đã tạo điều kiện các trung tâm, chi cục đăng kiểm đưa ra chủ trương nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện, đối tượng môi giới để có ý bỏ qua lỗi kỹ thuật của hàng chục ngàn phương tiện nhằm thu lợi bất chính và chung chi lên Cục Đăng kiểm Việt Nam, theo chủ trương chung mà các bị can là lãnh đạo cục, lãnh đạo phòng đã đặt ra.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh, hàng loạt sai phạm có hệ thống, xuyên suốt xảy ra trong một thời gian dài đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, trực tiếp xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan quản lý nhà nước, nguy cơ mất an toàn cho người điều khiển phương tiện và người dân tham gia giao thông trên cả nước.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp huyện tiếp tục điều tra, tiến hành điều tra độc lập đối với 5 vụ án với 55 bị can về các sai phạm, tiêu cực xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm 5004V.
S, 5001S, 5009G, 5012G, khẩn trương kết thúc điều tra theo đúng thời hạn điều tra theo luật định.
Thời gian qua, bên cạnh việc tập trung củng cố tài liệu chứng cứ, kết luận điều tra theo đúng thời hạn, tiến độ được giao, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã kịp thời báo cáo Bộ Công an, kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước, chuyên ngành.
Thực hiện một loạt các nhóm giải pháp để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm xe cơ giới, điển hình như miễn đăng kiểm xe cơ giới lần đầu.
Giãn cách chu kỳ đăng kiểm, phân cấp phân quyền gắn với thanh tra, kiểm soát chặt chẽ hoạt động đăng kiểm cho các địa phương.
Góp phần từng bước quản lý chặt chẽ hơn hoạt động kiểm định xe cơ giới, vừa góp phần nâng cao an toàn phương tiện, vừa đảm bảo tính mạng con người, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người dân và doanh nghiệp.
Đề nghị truy tố 254 bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp hcm đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố 254 bị can liên quan đến vụ án sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam, 11 trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp HCM và 3 trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre, Sóc Trăng.
Cụ thể, 254 bị can bị đề nghị truy tố trong nhóm 11 tội danh: đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tham ô tài sản.
Trước đó, bị can Trần Kỳ Hình, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021 bị đề nghị truy tố về hai tội nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Kỳ Hình trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm, Chi cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.

Theo kết luận điều tra, trong quyền hạn nhiệm vụ được phân công, Phòng kiểm định xe cơ giới thuộc Trung tâm Đăng kiểm Việt Nam thực hiện thẩm định thiết kế, nghiệm thu cải tạo xe cơ giới và xe máy chuyên dùng đang lưu thông.
Tuy nhiên, các bị can là lãnh đạo, đăng kiểm viên, phòng kiểm định xe cơ giới đã lợi dụng vị trí công tác, không thực hiện đúng quy trình thẩm định, kiểm tra theo quy định.
Đồng thời nhận hối lộ từ các công ty từ 1,5 đến 3 triệu đồng một hồ sơ để bỏ qua lỗi trên hồ sơ thiết kế.
Cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế trái quy định.
Sau khi nhận tiền, các lãnh đạo và đăng kiểm viên chia tiền theo tỷ lệ.
Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới, 700.000 đồng trên một hồ sơ.
Bao gồm phần Quân được hưởng, phần Quân dùng ngoại giao tiếp khách và chia cho lãnh đạo cục là Trần Kỳ Hình và Đặng Việt Hà.
Các phó phòng kiểm định xe cơ giới mỗi người 100.000 đồng trên một hồ sơ.
Nhân viên văn phòng mỗi người 50.000 đồng trên một hồ sơ.
Như vậy, mỗi tháng khi nhận hối lộ của các công ty thiết kế, các đăng kiểm viên sẽ tính toán, kiểm đếm số lượng hồ sơ và chia tiền.
Nhận được tiền, Quân tiếp tục chia cho Trần Kỳ Hình 60 triệu đồng một tháng và Đặng Việt Hà 20 triệu đồng một tháng.
Đến tháng 8 năm 2021, khi Trần Kỳ Hình nghỉ hưu và Đặng Việt Hà được bổ nhiệm chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Với chức vụ là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, nhưng ông Hà không thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao.
Buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm, Chi cục đăng kiểm trên địa bàn cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện sai phạm tiêu cực, ông Hà không chấn chỉnh xử lý.
Vì vụ lợi cá nhân, ông Hà tiếp tục đưa ra các chủ trương, chỉ đạo trái pháp luật.
Theo hướng nâng mức hưởng lợi của mình đối với số tiền tiêu cực, hối lộ mà cán bộ phòng kiểm định xe cơ giới, các trung tâm đăng kiểm nhận được.
Do đó, ông Hà phải chịu trách nhiệm hình sự chung về số tiền nhận hối lộ của phòng kiểm định xe cơ.
Giới giai đoạn từ mùng 1 tháng 8 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022 là 31 tỷ đồng.
Số tiền nhận hối lộ của 4 trung tâm đăng kiểm khối V tại tp hcm từ mùng 1 tháng 4 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022 là 7,6 tỷ đồng.
Đến tháng 12 năm 2022, lo sợ bị công an phát hiện sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đặng Việt Hà đã trả lại 5 tỷ đồng cho Trần Anh Quân.
Tại cơ quan điều tra, Trần Anh Quân thừa nhận hành vi và khai số tiền hối lộ nhận được.
Quân chi cho Trần Kỳ Hình 1,68 tỷ đồng, chia cho Đặng Việt Hà hơn 5,9 tỷ đồng. Quân hưởng lợi hơn 11,5 tỷ đồng.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra cũng đã khởi tố vụ án, các bị can liên quan đến sai phạm của 11 trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.